Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tiền Giang quyết định kỷ luật ông Lê Minh Tùng, Phó trưởng Ban Dân vận Tỉnh ủy Tiền Giang với hình thức khai trừ Đảng và cách chức Phó trưởng Ban Dân vận Tỉnh ủy do vi phạm nghiêm trọng những điều đảng viên không được làm.
Lợi dụng danh nghĩa là Phó trưởng ban dân vận Tỉnh ủy Tiền Giang, thời gian qua, ông Lê Minh Tùng vay nợ của nhiều người với số tiền lớn, không có khả năng chi trả.
Người bị hại đã gửi đơn tố cáo đến cơ quan chức năng. Việc làm này của ông Tùng gây ảnh hưởng không tốt, làm mất uy tín đến đội ngũ cán bộ đảng viên tại địa phương nói chung và cá nhân ông Tùng.
Ông Lê Minh Tùng sinh năm 1968, quê quán huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang. Ông từng là cán bộ tỉnh đoàn Tiền Giang trước khi được bổ nhiệm chức vụ Phó trưởng ban dân vận Tỉnh ủy Tiền Giang.